Cục An toàn Lao động Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị sơ kết dự án 3 về tăng cường an toàn vệ sinh lao động thuộc chương trình Mục tiêu Giáo dục nghề nghiệp, Việc làm và An toàn lao động.
Theo báo cáo trong năm 2019, số tai nạn lao động chết người trong một số ngành lĩnh vực có nguy cơ cao về tai nạn lao động như khai khoáng, xây dựng, sản xuất kim loại đã giảm 5%, đạt mục tiêu đề ra.
Cục An toàn lao động phối hợp cùng các bộ ban ngành cũng đã hỗ trợ tập huấn áp dụng hiệu quả hệ thống an toàn vệ sinh lao động cho trên 2.500 doanh nghiệp, đồng thời tuyên truyền về an toàn vệ sinh lao động cho 142 làng nghề, hơn 1.000 hợp tác xã.
Trong năm 2020, Cục An toàn Lao động đạt mục tiêu giảm 6% tần suất tai nạn lao động chết người trong một số lĩnh vực có nguy cơ cao, đồng thời hỗ trợ huấn luyện về an toàn cho 25.000 người làm các nghề, công việc có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn, 20.000 người làm các nghề công việc nặng nhọc và nguy hiểm.